Tại Trung tâm Bảo trợ Xã hội Bình Đức, trực thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh nhân tâm thần không chỉ được chăm sóc sức khỏe tận tình mà còn được tham gia lớp học chữ rất đặc biệt.
Do các bạn đoàn viên thanh niên tại trung tâm thực hiện.
Những nét chữ tròn trịa, những tiếng đánh vần rõ ràng sôi nổi. Những bài học như thế này tưởng chừng chỉ dành cho học sinh lớp 1.
Thì tại Trung tâm Bảo trợ Xã hội Bình Đức, trực thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội Tp hcm.
Lại chính là những bài học dành cho các bệnh nhân tâm thần đang sinh sống và chữa bệnh tại đây.
Bên cạnh những phương pháp trị liệu tâm lý giúp người bệnh tâm thần kiềm chế các lần lên cơn, tỉnh táo hơn trong cuộc sống.
Dạy chữ cho bệnh nhân tâm thần là một phương pháp trị liệu vừa tạo không khí học tập, lối sống lành mạnh cho bệnh nhân.
Vừa giúp bệnh nhân thay thế dần hóa dược trong điều trị, phục hồi ký ức.
Lắm. Có trường hợp Nguyễn Văn Dũng 79 á, lúc lên đây không nhớ gì hết, không nhớ cha mẹ là ai, không nhớ ở đâu luôn. Nhưng qua thời gian ở đây một thời gian cái nhớ ra, nói là ở xã đó, ấp đó, rồi tụi mình mới liên hệ gọi điện thoại lên 1080.
Rồi điện về cái tỉnh đó xin những số điện thoại nào mà gần cái ấp đó, rồi điện từng người.
Rồi hỏi người ta có biết cái ông đó bà đó là ai không, biết rồi người ta mới cho số điện thoại cho ba mẹ của bệnh nhân đó lên đây rước về.
Lớp học cho các đối tượng là bệnh nhân tâm thần nên phương pháp dạy học, bài giảng, giáo trình cũng khác so với các lớp học thông thường.
Mỗi buổi học có từ 3 đến 4 giáo viên đứng lớp.
Sách vở dành cho các học viên cũng được các bạn đoàn viên thanh niên vận động từ các đơn vị khác.
Mỗi học viên tham gia lớp đều được cấp vở, sách, bút như bao học sinh bình thường.
Không khí mỗi buổi học vừa ấm cúng, vừa rộn ràng tiếng cười.
Được triển khai từ tháng 3 năm 2016 đến nay, với hơn 20 học viên là bệnh nhân tâm thần được chọn tham gia lớp học.
Sau hơn 7 tháng thực hiện, đã có 5 học viên biết đọc và biết viết.
Những bệnh nhân này đã có thể viết thư, đọc thư của gia đình.
Đó là niềm vui lớn của các đoàn viên thanh niên tại trung tâm. Được phục hồi tỉnh để trở về với gia đình và cũng đã có mấy em được gia đình bảo lãnh về. Hiện nay gia đình cũng tương đối là tốt. Thì trước đây đơn vị chỉ có khoảng 100, không đến 100 bệnh nhân đâu, nhưng mà khi mà được cái.
Kiến của em Thanh vậy, nó cũng có rất nhiều sáng kiến như vậy, chỉ hai sáng kiến đơn giản như vậy thì cũng đã tạo được cái lòng tin của lãnh đạo sở và cũng hiện nay thì đơn vị quản lý là gần 300 bệnh nhân. Không chỉ là một phương pháp trị liệu tốt dành cho người bệnh tâm thần.
Việc thực hiện và duy trì lớp học xóa mù chữ cho bệnh nhân tâm thần do Chi đoàn Trung tâm Bảo trợ Xã hội Bình Đức thực hiện.
Còn là tâm huyết và tình thương mà các bạn dành cho bệnh nhân tâm thần.
Được sống, được học tập và vui chơi trong môi trường lành mạnh, khoa học.
Sức khỏe của bệnh nhân tâm thần cũng sẽ ngày càng tốt hơn.